Thời gian qua trên địa bàn thành phố Nam Định đã xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân cũng như là tài sản công cộng.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, Công an thành phố Nam Định đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, điều tra, khám phá nhanh nhiều vụ án trộm cắp tài sản, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn An, trú tại Yên Hồng, Ý Yên, Nam Định, bị bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 16 tháng 6, lợi dụng đoạn đường vắng vẻ, An đã dùng một đoạn luồng dài bẩy gãy ba khoang hàng rào sắt ngăn cách giữa đường ngang dân sinh với đường dây tàu hỏa.
Khi đang mang số sắt trên đi bán thì An bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, An khai nhận cùng với thủ đoạn tương tự, ngày 8 tháng 6, đối tượng đã bẻ trộm và tiêu thụ thành công hai khoang hàng rào sắt.
Trước đó tại cửa hàng điện thoại Nghị Huệ trên đường Thành Trung, phường Cửa Bắc cũng đã xảy ra một vụ trộm cắp điện thoại.
Lợi dụng lúc nhân viên bán hàng không để ý, đối tượng Trần Thị Thủy, trú tại ngõ 53 Tô Hiến Thành, đã nhanh chóng lấy trộm chiếc điện thoại trị giá khoảng 15 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Thông qua các hình ảnh ghi lại được từ camera của cửa hàng, các nhân viên điều tra đã nhanh chóng xác định được danh tính và bắt giữ đối tượng.
Tầm 12 giờ, 11 giờ đến 11 rưỡi, 12 giờ trưa thì khách thì lúc ấy chị.
Qua chị xem muốn đổi sang máy Samsung. Trong lúc đổi thì chị có mua bán.
Lúc đấy thì trong lúc mà cho khách xem sản phẩm ấy, thì em có để máy điện thoại của em ở trên bàn trải nghiệm Samsung.
Thì trong lúc đấy thì khi mà em mải cài đặt máy cho khách thì lúc đấy sơ hở thì chị đã nhìn thấy cái máy của em để trên bàn.
Chị tầm hơn 12 giờ lúc đấy, chị thực hiện cái hành vi mình lấy cắp máy điện thoại của em.
Hầu hết những vụ trộm cắp tài.
Sản xảy ra trong thời gian qua đều có một điểm chung, đó là sự sơ hở, mất cảnh giác của chính các nạn nhân.
Chính điều đó đã giúp các đối tượng có thời cơ, điều kiện thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn thành phố Nam Định xảy ra một số những vụ trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thực hiện rất nhiều biện pháp và đã điều tra làm rõ được một số vụ.
Thì theo tôi thì nguyên nhân nó có rất nhiều nguyên nhân.
Hiện tại trên địa bàn thành phố có một số đối tượng nghiện lang thang lợi dụng sơ hở để trộm cắp. Theo.
Nguyên nhân thứ hai là nguyên nhân quan trọng nhất là do các chủ tài sản thường là không để ý và sơ hở về cái tài sản của mình.
Việc lực lượng công an thành phố Nam Định quyết liệt đấu tranh, điều tra bắt giữ, xử lý kịp thời các vụ trộm cắp tài sản.
Đã đem lại niềm tin trong quần chúng nhân dân, góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.